Thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật từ Ban Chỉ đạo Quốc gia cho biết đã ghi nhận 2 ca mắc mới COVID-19.
Một người có liên quan tới bệnh nhân số 243 ở Mê Linh, Hà Nội và nâng tổng số ca mắc tại nước ta đến thời điểm này là 257.
Cụ thể, ca bệnh số 256 là nam, 52 tuổi, quốc tịch Việt Nam, ở Đình Dù, Văn Lâm, Hưng Yên.
Ngày 27 tháng 3 từ Nga về Việt Nam trên chuyến bay SU 290 đã được cách ly tập trung tại Trường Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Vĩnh Phúc.
Ca bệnh số 257 là nữ, 15 tuổi ở xóm Hội Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội, là học sinh và đang nghỉ học ở nhà không đi đâu.
Ngày 20 tháng 3, ca bệnh số 243 là bạn của bố bệnh nhân có đến chơi nhà và nói chuyện với bố bệnh nhân.
Ngày 8 tháng 4, bệnh nhân có biểu hiện sốt, chảy mũi.
Ngày chín tháng 4 được lấy mẫu.
Ngày mười tháng 4, kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện hai bệnh nhân này đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở Kim Trung.
Mở đầu là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Ngày hôm nay mùng 10 tháng 4, cả nước đã có 16 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số trường hợp được điều trị khỏi tại Việt Nam là 144 trên 255 trường hợp.
Như vậy, số ca khỏi bệnh đã chiếm đến 56,4% trong tổng số ca bệnh ở nước ta.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số ca mắc COVID-19 ở Việt Nam là 255 trường hợp.
Trong đó 158 người từ nước ngoài, chiếm.
Thứ phát. Trong khi đó, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa, thành phố Hà Nội có quyết định về việc chấm dứt cách ly y tế tập trung.
Đối với cán bộ nhân viên y tế của Bệnh viện Bạch Mai.
Tối ngày hôm qua, 158 nhân viên y tế của bệnh viện đã hoàn thành cách ly tập trung và được trở về nhà.
Thông tin về việc xử lý các ổ dịch, vào chiều nay Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai ngày chín tháng.
Trong bệnh viện còn 3.310 người gồm bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và cán bộ y tế đang thực hiện công tác điều trị chăm sóc người bệnh.
Liên quan đến ổ dịch tại Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội, Bộ Y tế đã cử tổ công tác đặc biệt về phòng chống dịch.
Do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Như Dương, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Người đã có nhiều kinh nghiệm trong việc dập dịch tại xã Sơn Lôi, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc và ổ dịch tại Bình Thuận.
Hỗ trợ thành phố Hà Nội dập dịch từ ngày mười tháng 4 năm 2022.
Bệnh nhân số 254 đã chạy thận tại Bệnh viện Thận Hà Nội và đã có tiếp xúc với gần 28 nhân viên y tế và 17 bệnh nhân khác.
Đó là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Sở Y tế Hà Nội cho biết có hai ca bệnh đáng lưu ý, đó là ca bệnh số 237 và hai trăm.
Hai bệnh nhân này đã có quá trình di chuyển nhiều nơi.
Và qua nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố. Đặc biệt là ca bệnh 243 đã lây nhiễm cho ba người hàng xóm.
Trong đó có 3 ca bệnh nhân số 254 đã chạy thận tại Bệnh viện Thận Hà Nội và tiếp xúc gần với 28 nhân viên y tế cùng với 17 bệnh nhân khác.
Hiện đã thiết lập khu vực cách ly tại Bệnh viện Thận Hà Nội và khử khuẩn môi trường toàn bộ bệnh viện, lấy mẫu xét nghiệm cho 163 người.
Tám nhân viên y tế thuộc diện F1 đã được lấy mẫu và cách ly tại trường quân sự Sơn Tây.
mười bảy bệnh nhân chạy thận
Cùng phòng lọc máu đã chuyển đến Bệnh viện Bắc Thăng Long để tiếp tục điều trị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đề nghị trong thời gian tới.
Các sở ngành phải có khảo sát điều tra ban hành, hướng dẫn tiêu chuẩn, quy chuẩn sổ tay, đảm bảo an toàn sản xuất kinh doanh, vận hành tiếp nhận bệnh nhân.
Nếu chỉ một ca bệnh xảy ra trong doanh nghiệp hàng nghìn lao động sẽ rất nguy hiểm.
Song thực tế sau hơn một tuần, nhiều người dân thành phố Hà Nội bắt đầu lơ là chủ quan với việc cách ly xã hội để phòng dịch bệnh.
Và đường phố những ngày này thì bắt đầu đông đúc các phương tiện hơn, nhất là các khu vực công cộng xuất hiện các hoạt động thể dục thể thao.
Và chỉ khi có sự xuất hiện của lực lượng chức năng đến nhắc nhở vận động, người dân mới chấp hành.
Sự đông đúc và nhộn nhịp trở lại khác hẳn.
So với những ngày đầu thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Câu nói vui, Hà Nội không vội được đâu.
Song những ngày qua, người dân Hà Nội lại quá vội vàng khi tràn ra đường như chưa hề có lệnh cách ly xã hội.
Dường như đối với người dân, việc rèn luyện sức khỏe quan trọng hơn phòng chống dịch bệnh.
Nếu có bị nhắc nhở thì cũng không thiếu các chiêu trò để né tránh.
Các hàng quán thì cũng manh nha xuất hiện.
Quán nước cũng được ngụy trang trong giữ xe để tụ tập đông người.
Toàn bộ xã hội chứ không chỉ cá nhân tổ chức nào. Do đó, người dân phải xác định mục tiêu lớn hơn.
Đấy là bảo vệ an toàn của bản thân, cộng đồng và xã hội.
Nếu người dân cứ chủ quan thì có thể tiếp xúc với nguồn bệnh bất cứ lúc nào.
Và khi mà tiếp xúc với nguồn bệnh thì người đó lại trở thành cái nguồn lây bệnh cho những người khác.
Cho nên cái việc thực hiện giãn cách xã hội là một cái giải pháp rất là đơn giản nhưng hiệu quả.
Và có thể làm được ngay.
Cái sự quyết tâm, sự đồng lòng của cả hệ thống chính trị chúng ta.
Đặc biệt là mỗi người dân thì chúng ta có thể thực hiện tốt cái giải pháp này.
Trong khi chỉ bệnh nhân 243 dương tính với covid mười chín.
Người tại thôn Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội phải cách ly.
Hơn 100 F1 gồm y bác sĩ của hai bệnh viện phải cách ly.
Rõ ràng, nguy cơ lây lan ra cộng đồng là rất lớn.
khi chưa xác định được nguồn lây nhiễm của bệnh nhân hai trăm bốn mươi
Song vẫn như muối bỏ bể.
Khi những hình ảnh này đang.
Tồn tại, cứ ngỡ như ùn tắc đang trở lại với Hà Nội.
Mặc dù hệ thống loa phát thanh.
Cùng lực lượng chức năng vẫn hàng ngày hàng giờ.
Đi khắp các tuyến đường để tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Không mang giấy tờ tùy thân, hai nữa là cũng không có mang tiền trực tiếp để xử phạt.
Chúng tôi cũng có thường là các cái biện pháp tuyên truyền nhắc nhở là chính.
Có những trường hợp mà cố tình vi phạm.
Thì chúng tôi cũng đã xử lý rất là nghiêm.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng chốt để tuyên truyền mọi người thực hiện.
Và cũng xử lý được hơn 20 trường hợp vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Chống dịch covid mười chín đang bước vào giai đoạn ba.
Giai đoạn phức tạp khi mất dấu F và nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Các bác sĩ khuyến cáo sự chủ quan của người dân là nguy cơ tiềm ẩn rất lớn lây lan dịch bệnh.
Phá hỏng những chiến lược kiểm soát dịch bệnh là cách ly xã hội.
Tìm kiếm ca bệnh, khoanh vùng dập dịch và điều trị, tích cực điều trị, hạn chế tử vong.

Kiểm soát dịch bệnh của chính phủ và thành phố Hà Nội.
Ngoài tăng cường công tác tuyên truyền về dịch bệnh, nâng cao ý thức của người dân.
Tránh tư tưởng chủ quan thì các cơ quan áp dụng pháp luật cũng cần rà soát các quy định pháp luật.
Ban hành những chế tài xử lý để tăng tính răn đe khi thực hiện cách ly xã hội.
Tuyên truyền, nhắc nhở cho đến xử phạt nghiêm cũng vẫn không thấm vào đâu.
Mặc dù Bộ Y tế đã khuyến cáo người từ 60 tuổi trở lên hạn chế ra đường.
Xong, các cụ vẫn thích ra ngoài tập thể dục, hít thở không khí, thậm chí là ngồi ghế đá tâm sự.
Có những trường hợp thì người ta mặc quần áo thường nhưng người ta cũng có những cái việc này, những cái việc mà đi thiết yếu, mua sắm cho gia đình. Cho nên là chúng tôi cũng thường nhắc nhở là người dân hạn chế ra đường, mà không có việc gì thì không nên ra đường, ra ngoài cái khu công cộng gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, trong văn bản của Sở Tư pháp, các hành vi bị phạt được liệt kê nhưng chưa có mục ra ngoài không đúng mục đích.
Và tại điều 11 Nghị định 176/2013 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính về áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Thì phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Tuy nhiên, việc xử phạt hành chính chỉ áp dụng với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh. Chứ.
Chưa quy định cụ thể, văn bản hướng dẫn chi tiết liên quan đến việc thực hiện cách ly xã hội, chế tài, cách thức và mức độ phạt như thế nào.
Mặc dù là theo cái chỉ thị của Thủ tướng thì chúng ta đang hiện nay ở cái mức độ là chỉ mang tính răn đe.
Phòng ngừa và giáo dục tuyên truyền phổ biến cho toàn bộ người dân.
Đấy là những cái mà chúng ta rất là vướng mắc ở chỗ này.
Chính vì vậy là qua đó tôi cũng đề nghị là các cơ quan có thẩm quyền, có chức năng là cần phải xem xét.
Nghiên cứu khẩn cấp liên quan đến các.
Cái văn bản pháp luật, các quy phạm pháp luật để ra những cái chế tài xử phạt cho nó phù hợp với những cái quy định hiện nay.
Và cũng phù hợp với các cái chế định cũng như là chỉ thị của Thủ tướng được áp dụng cho nó đồng đều và đồng bộ.
Đến lúc này thì là đây là vì quyền lợi của dân tộc, vì quyền lợi của tất cả người dân Việt Nam của 90 triệu.
Vì sức khỏe mà như là chính phủ đã tuyên bố, tức là sức khỏe của dân là số 1, mạng sống là số 1.
Cho nên đây tôi nghĩ là không phải đơn giản chỉ là vấn đề là chuyện là sự thích thú của anh hoặc sự chủ quan của anh, cho nên tôi nghĩ phải có cái giải pháp rất nghiêm minh.
Và tương xứng với những hành vi gây ra.
Khi mà những ngày gần đây, số ca nhiễm đã giảm, đã khiến người dân đổ ra đường với tâm lý chủ quan.
Thậm chí nhiều người còn cố lách quy định như mua lương thực, thực phẩm, đi chợ, khiến cơ quan chức năng gặp khó khăn trong việc kiểm soát.
Chính vì vậy, các cơ quan áp dụng pháp luật cần khẩn trương ban hành các văn bản, vận dụng đồng bộ hóa các nội dung.
Và quan điểm pháp luật để đưa ra chế tài xử phạt.
Tuy nhiên, ý thức quyết định hành vi, hãy sống có trách nhiệm với cộng đồng và xã hội.